Hồ sơ về nghề tranh dân gian Đông Hồ do Viện Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Bắc Ninh.
Đang được hoàn thiện để đề nghị UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cần bảo vệ khẩn cấp.
Dự kiến tháng 12 năm 2019, hồ sơ sẽ được Hội đồng Di sản Quốc gia thẩm định.
Sau đó tiếp tục hoàn thiện và trình lên UNESCO trước tháng 3 năm 2020.
Sở dĩ Việt Nam đề nghị UNESCO đưa tranh dân gian Đông Hồ vào danh mục di sản cần bảo vệ khẩn cấp.
Bởi dòng tranh này tồn tại nhiều thế kỷ, lưu giữ nhiều giá trị văn hóa nhưng lại đang bị mai một.
Theo các chuyên gia, hiện chỉ còn 3 nghệ nhân làm tranh Đông Hồ tại Việt Nam.
Vì vậy, việc ghi danh này có ý nghĩa quan trọng trong việc giữ gìn, bảo tồn và phát huy dòng tranh dân gian Đông Hồ.
Từ việc thừa nhận của UNESCO rằng là các di sản này.
Cần phải bảo vệ khẩn cấp ấy, thì các quốc gia bao giờ cũng đi kèm với mình cái hồ sơ này là một cái kế hoạch hành động.
Và cái kế hoạch hành động này là nhằm đảm bảo cái tính bền vững cho các cái di sản này.
Và từ đó thì đưa cái di sản này ra khỏi cái hồ sơ cần bảo vệ khẩn cấp để chuyển sang một cái dạng hồ sơ mới.
Danh sách mới là danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện.
Để từ là di sản văn hóa phi vật thể cần bảo vệ khẩn cấp.
Trở thành di sản văn hóa phi vật thể đại diện là cả một hành trình dài với nhiều giải pháp.
Tuy nhiên giờ Bắc Ninh mong mỏi nhất vẫn là đưa tranh dân gian Đông Hồ sớm trở thành di sản văn hóa phi vật thể.
Cần bảo vệ khẩn cấp với những giải pháp thiết thực để bảo tồn và phát triển.
Các giải pháp hiện nay thì một là tập trung vào tổ chức các cái hội thảo.
Và hỗ trợ cho các nghệ nhân trong cái việc phát triển.
Cũng như là xây dựng các cái tu.
Tour du lịch giới thiệu cho khách quảng bá với Bắc Ninh thì về với cả cái điểm của nghề tranh trong chùm các cái di tích của khu vực Thuận Thành.
Trước đó, Bắc Ninh đã xây dựng đề án bảo tồn và phát huy làng nghề tranh dân gian Đông Hồ giai đoạn.
và xây dựng dự án trung tâm bảo tồn phát huy giá trị tranh dân gian đông hồ tại xã song hồ huyện thuận thành
trên diện tích hai hectare với số vốn đầu tư khoảng một trăm linh tỷ đồng

Đầu tư.
đa sản phẩmors